Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên họp tổ công tác triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tổ trưởng Tổ công tác chủ trì phiên họp. Cùng dự có đồng chí Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực Tổ công tác cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành và thành viên tổ công tác. Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 được Chính phủ phê duyệt xác định 7 quan điểm chỉ đạo lớn.
tổ công tác triển khai đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi năm tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi được chính phủ phê duyệt xác định bảy quan điểm phát triển
Cụ thể để thực hiện đề án. Tại phiên họp, các thành viên tổ công tác đã thảo luận, trao đổi và chỉ rõ những khó khăn trong bước đầu triển khai đề án nhằm đưa ra những giải pháp, phương hướng triển khai thực hiện đề án hiệu quả trong thời gian tới.
Qua đó cũng cho thấy rất nhiều đơn vị thuộc các bộ ngành, trong đó có các đơn vị thường trực của Bộ Công an đã gương mẫu đi đầu, chủ động triển khai các công việc ngay sau khi đề án được ban hành.
Kết luận phiên họp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để triển khai đề án có hiệu quả, đáp ứng yêu cầu tiến độ được giao theo đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các thành viên trong tổ công tác cần căn cứ vào chương trình công tác năm 2022 để triển khai nhiệm vụ của cá nhân gắn với trách nhiệm chỉ đạo đơn vị mình phụ trách.
Trong đó cần khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện đề án, xác định những lộ trình cụ thể, những công việc phải hoàn thành, phối hợp chặt chẽ để cao tính kỷ luật trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Ngoài trách nhiệm chỉ đạo lĩnh vực được phụ trách, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành viên tổ công tác tích cực tham gia những vấn đề chung của đề án, tham mưu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ triển khai hiệu quả đề án này, tăng cường trao đổi trực tiếp với nhau để kịp thời tháo gỡ ngay những khó khăn vướng mắc phát sinh. Bộ trưởng Tô

Tại tỉnh ủy Thái Nguyên, đồng chí Nguyễn Thanh Hải, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã báo cáo khái quát với đoàn về tình hình kinh tế xã hội và công tác chuẩn bị Tết của địa phương với nhiều kết quả tích cực.
Sau khi nghe báo cáo, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng những thành tích mà tỉnh Thái Nguyên đã đạt được và mong rằng Tỉnh ủy Thái Nguyên tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác để tỉnh Thái Nguyên đạt được những thành tựu cao hơn so với năm 2021.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, đồng chí gửi lời chúc mừng năm mới và tặng quà Tỉnh ủy và Công an tỉnh Thái Nguyên.
Cùng ngày, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã dâng hương tại khu di tích lịch sử quốc gia Thanh niên Xung phong, đại đội 915, đội 91 Bắc Thái, phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên và nhà truyền thống tỉnh ủy Thái Nguyên.
Tại cửa khẩu quốc tế Tân Nam trên địa bàn xã Tân Bình, tỉnh Tây Ninh, đại diện ty công an, tiểu khu quân sự và lực lượng hiến binh tỉnh Prey Veng, Vương quốc Campuchia đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết.

tại cửa khẩu quốc tế tân nam trên địa bàn xã tân nam trên địa bàn xã tân bình tỉnh tây ninh đại diện ti công an tiểu khu quân sự và lực lượng hiến binh tỉnh prey vang vương quốc campuchia đã đến thăm tặng quà và chúc tết

Chỉ hy vọng Tết an lành đến với bản thân, gia đình và xã hội.
Đời còn dài, một hai cái Tết không về có sao đâu.
Chung tay đẩy lùi dịch bệnh, giữ cho mình và cộng đồng.
Đó mới thể hiện được ý thức và văn hóa cộng đồng.
Chính quyền vận động người dân chứ đâu có cấm.
Vaccine thì tiêm 2-3 mũi hết rồi, mà còn như này thì cũng bó tay.
Tết là dịp người dân mong muốn ở bên gia đình nhất.
Như vậy thì còn gì là quê cha đất tổ nữa.
Tết này, nhiều người xác định ở lại thủ đô.
Nhưng khi nhắc đến Tết xa quê, nhiều người không khỏi bùi ngùi.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh như bây giờ, ý thức phải đưa lên số 1.
Một cái Tết ở xa quê nhưng giữ an toàn cho cộng đồng.
Để có những cái Tết sau đầm ấm và tuyệt vời hơn rất nhiều.